Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Nghệ An vừa cho biết, thời gian vừa qua đã phát hiện 3 bệnh nhi nhiễm vi khuẩn ăn thịt người mang tên Whitmore.
Trước đó thì ba mẹ các cháu phát hiện ba cháu bé có dấu hiệu bị sốt và sưng đau ở tuyến mang tai.
Hà Tĩnh cũng vừa phát hiện một trường hợp bệnh nhân 61 tuổi mắc bệnh Whitmore.
Còn Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội từ đầu năm đến nay cũng đã tiếp nhận 20 trường hợp.
Trong vòng một tháng vừa qua đã có 4 ca tử vong.
Vi khuẩn ăn thịt người Whitmore sống trong đất, con đường lây nhiễm chính là do tiếp xúc da bị chảy xước với đất nước bẩn hoặc qua đường hô hấp.
Bệnh nhân Whitmore có dấu hiệu nhiễm trùng nhẹ hoặc nhiễm khuẩn trong máu.